Kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản, 125 năm Đà Lạt hình thành và phát triển.
Hôm nay tại vườn hoa thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã diễn ra lễ trồng cây hoa anh đào Nhật Bản.
Tại buổi lễ, 125 cây hoa anh đào Nhật Bản, trong đó 100 cây được công ty sàn giao dịch hoa Himeji, Nhật Bản tài trợ.
Và 25 cây được thung lũng hoa đào 10 lời thành phố Đà Lạt trao tặng.
Cây cao bình quân khoảng 2,2 mét, được trồng trên đồi quốc tế thuộc vườn hoa thành phố Đà Lạt.
Khi cây bén rễ và thích nghi với vùng đất mới sẽ trổ hoa cùng mùa với mai anh đào Đà Lạt.
Tạo nên quần thể hoa đào quyến rũ trên xứ ngàn hoa, kỳ vọng trở thành điểm nhấn thu hút du khách vào dịp xuân về.
5 năm gần đây, thành phố Đà Lạt đã trồng thử nghiệm thành công giống hoa anh đào Nhật Bản.
Qua thời gian chăm sóc, chiết ghép trên gốc mai anh đào Đà Lạt, cây hoa anh đào Nhật Bản đã thích nghi với khí hậu Đà Lạt.
Và phát triển tốt, nhiều cây đã trổ hoa.